Tại tỉnh Quảng Ngãi, cơn bão số 9 cũng làm sạt lở hầu hết các tuyến đường từ huyện về xã.
Từ xã về thôn trên địa bàn huyện vùng cao Trà Bồng.
Hiện nay 5 xã khu Tây của huyện này vẫn bị cô lập hoàn toàn.
Trên tuyến tỉnh lộ 622B, 24C, đoạn qua các xã khu Tây huyện Trà Bồng.
Có rất nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng, người dân không thể qua lại.
Phải đi bộ, không thể đi xe được, từ xe máy là đi bộ là chính. Hiện nay các xã khu Tây huyện Trà Bồng gồm Trà Phong, Trà Tây, Sơn Trà, Trà Thanh, Trà Sinh.
Đã hoàn toàn bị cô lập.
Khoảng 11 khu dân cư ở lân cận vùng sạt lở, phương tiện giao thông không thể qua lại được.
Với khối lượng đất đá sạt lở lớn như hiện nay thì công tác khắc phục là vô cùng khó khăn.
Riêng đối với các cái tuyến đường hiện nay đang bị sạt lở mà ách tắc nghiêm trọng.
Cụ thể là tuyến đường tỉnh lộ 622B Trà Bồng Trà Phong, tuyến 24C tại chỗ eo Tà Mỏ lên xã Trà Thanh.
Và cái tuyến đường Trà Trung Chi Lăng thì hiện nay đang bị ách tắc hoàn toàn.
Cho nên là cô lập cái xã Trà Phong, các cái xã phía Tây đối với huyện Trà Bồng.
Cho nên do đó huyện cũng đề nghị Ủy ban tỉnh chỉ đạo các sở ngành chức năng của tỉnh khẩn trương.
Cho lực lượng bố trí nhân công nhân lực để mà khai thông các tuyến đường này.
Để đảm bảo cho người dân lưu thông đi qua lại cũng như là chỉ đạo trong phát triển sản xuất.
Cũng như là đời sống của nhân dân trong thời gian tới.
Hiện vùng núi tỉnh Quảng Ngãi vẫn tiếp tục mưa trở lại.
Trong những ngày tới, chính quyền địa phương sẽ triển khai thông đường giải phóng đất đá sạt lở.
Để nối thông tuyến đường về các vùng bị cô lập.